Vào 8 giờ 15 phút ngày 29 tháng 2, em bé được thông van tim xuyên bảo thai thứ hai đã chào đời khỏe mạnh bằng phương pháp sinh mổ tại Bệnh viện Từ Dũ.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Ngọc Hải, giám đốc Bệnh viện Từ Dũ cho biết, các chuyên gia sản khoa của Bệnh viện Từ Dũ đã trao đổi với các chuyên gia tim mạch của Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Và quyết định ngày 29 tháng 2 tiến hành mổ lấy thai cho sản phụ mang thai em bé được thông van động mạch chủ xuyên bỏ thai ở tuần thai thứ 37.
Các chuyên gia nhận định sau 7 tuần thông van động mạch, em bé phát triển tốt nên ở tuần thai 37 là thời điểm tốt nhất để mổ lấy thai.
Nếu sang tuần 38 39 phẫu thuật lấy thai, em bé có nguy cơ thiếu máu và tổn thương van tim, dòng máu và tim không phù hợp với kích thước của em bé, gây ảnh hưởng tới sức khỏe của bé, mất an toàn sau sinh cho bé.
Giám đốc Bệnh viện Từ Dũ chia sẻ, ekip phẫu thuật mổ lấy thai của Bệnh viện Từ Dũ và Bệnh viện Nhi đồng 1 gồm 20 người đã hết sức căng thẳng để đảm bảo cẩn thận và an toàn tuyệt đối cho em bé và sản phụ.
Ca phẫu thuật diễn ra trong vòng 30 phút, bé gái chào đời khỏe mạnh, khóc to, thở khí trời và đạt 2,6 kg. Sau sinh, bé được áp dụng phương pháp da kề da với mẹ.
Ngay sau sinh, em bé đã được tiến hành siêu âm tim ngay tại phòng mổ để đánh giá tình trạng tim. Các bác sĩ nhận định hiện tại tim của em bé vẫn còn phù hợp và không cần can thiệp gì ở thời điểm hiện tại.
Mặc dù vậy, em bé sẽ sớm được chuyển về Bệnh viện Nhi Đồng 1 để các chuyên gia tim mạch theo dõi và đánh giá tình trạng tim.
Trước đó, như báo Sức khỏe Đời Sống đã đưa tin, ngày 9 tháng 1 năm 2024, sản phụ PTPA sinh năm 1997 tại quận 3, đi khám thai ở tuần thứ 29 và được chẩn đoán con so bị hẹp eo động mạch chủ nặng.
Thiếu sản thất trái tiến triển, thiếu sản thể trai. Trong cùng đợt với sản phụ này, có một sản phụ khác cũng được các bác sĩ thông tim xuyên thai thành công và sản phụ này đã sinh con khỏe mạnh vài tuần trước.
Ekip các bác sĩ Bệnh viện Từ Dũ và Bệnh viện Nhi đồng 1 đã tiến hành can thiệp bào thai nong van động mạch chủ ngày 12 tháng 1. Ca thông van tim xuyên bào thai kéo dài gần 2 tiếng và đã thành công mỹ mãn.
Cũng trong ngày 12 tháng 1, ekip chuyên gia Bệnh viện Từ Dũ, Bệnh viện Nhi đồng 1 tiến hành thông van động mạch phổi cho bào thai 26 tuần tuổi.
Theo thông tin từ Bệnh viện Từ Dũ, thai phụ Bùi Thị Yến N, sinh năm 2003, quê tại Đắk Lắk, thai phụ được chẩn đoán hẹp van động mạch chủ với hội chứng thiếu sản tim trái tiến triển, hẹp van động mạch phổi với vách liên thất nguyên vẹn, hội chứng thiếu sản tim trái với vách liên nhĩ nguyên vẹn hoặc hạn chế.
Theo diễn tiến tự nhiên, nếu không can thiệp bào thai sẽ thiếu sản thất một bên trong bào thai, sau sinh cần phẫu thuật nhiều lần và mang tính chất tạm thời qua từng giai đoạn đưa về tuần hoàn một thất và cần ghép tim để điều trị triệt để.